Tại Hà Nội, hội nghị cấp bộ trưởng về nâng cao hiệu quả hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy xuyên quốc gia.
Với sự tham dự của gần 200 đại biểu đại diện cho các nước và tổ chức quốc tế đã khai mạc.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã có bài phát biểu tại hội nghị.
Tại hội nghị, đồng chí Trương Hòa Bình kỳ vọng hội nghị sẽ là một diễn đàn thiết thực để lực lượng chức năng phòng chống ma túy các nước chia sẻ.
Trao đổi thông tin cập nhật về diễn biến tình hình, kết quả đấu tranh chấn áp tội phạm ma túy.
Cũng như bàn các giải pháp cụ thể và có hiệu quả để kịp thời ứng phó với tội phạm ma túy.
Thống kê tại hội nghị cho thấy là diện tích gieo trồng thuốc phiện trên toàn cầu hiện nay đã tăng khoảng 60% so với một thập kỷ trước.
Số người sử dụng ma túy ngày càng tăng và hiện nay thì đã cao hơn 30% so với năm 2009.
Số lượng thuốc phiện, ma túy tổng hợp và các chất hướng thần mới ngày càng lớn hơn.
Số lượng người sử dụng ma túy trong các nước trong khu vực không giảm và thậm chí là có xu hướng gia tăng.